Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, thời tiết đáng lưu ý nhất vẫn là các tỉnh thành Trung Trung Bộ.
Khi tại đây vẫn có mưa rải rác với lượng không quá lớn do tác động của gió đông bắc kết hợp với địa hình.
Phần còn lại thuộc Bắc Trung Bộ phổ biến là không mưa và Nam Trung Bộ chỉ có mưa ở một vài nơi.
Còn về nhiệt độ, tại các tỉnh Bắc Trung Bộ vẫn ở ngưỡng trời rét về đêm và sáng.
Với nhiệt độ giao động trong khoảng từ 12 đến 23 độ.
Phần Trung Trung Bộ trời xe lạnh vào lúc sáng sớm cùng với mức nhiệt là 16 đến 25 độ.
Các tỉnh còn lại thuộc Nam Trung Bộ ở ngưỡng 21 hai mươi chín độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì kiểu thời tiết không mưa.
ngày nắng với mức nhiệt độ trưa chiều mai tại Tây Nguyên trong khoảng là 25 hai mươi tám độ.
Còn Nam Bộ từ 29 đến 32 độ.
Tuy thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân.
Nhưng kiểu thời tiết nóng kèm với độ ẩm trưa chiều giảm thấp.
Thì người dân cũng cần chú.
Ý với hiện tượng cháy nổ nơi dân cư đông đúc.
Ra Bắc Bộ, đêm nay và ngày mai.
Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân trong dịp nghỉ lễ Noel.
Với kiểu thời tiết là không mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều trời nắng nhẹ, cùng với nhiệt độ trong ngưỡng là 11 hai mươi bốn độ.
Tuy nhiên, kèm theo đó là cảm giác hanh khô.
Vì vậy nếu có các hoạt động vui chơi ngoài trời thì quý vị và các bạn nên chú ý.
Mang theo nhiều nước và bổ sung hoa quả chứa nhiều vitamin C để đảm bảo sức khỏe.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ dài rác.
Ngày nắng, gió nhẹ, trời rét, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 12 đến 24 độ.